Cadmium trong điện trở, chì, thủy ngân.
Đối với kim loại chì, chỉ cần một lượng nhỏ là đã có thể ảnh hưởng nặng nề đến cơ thể.
Nó sẽ có xu hướng thay thế các kim loại có lợi trong cơ thể như chiếm chỗ của canxi trong xương.
Gây thiếu canxi, mục xương hoặc thay thế sắt trong máu.
Làm rối loạn các phản ứng sinh hóa, gây còi xương hoặc chậm lớn ở trẻ.
Đối với một số mặt hàng đã qua sử dụng nhập vào Việt Nam không được kiểm tra về chất lượng.
Có thể có những cái nguy hại đến môi trường, đến sức khỏe của người tiêu dùng.
Như vậy thì qua đây thì chúng tôi cũng muốn khuyến cáo đến người tiêu dùng.
Nên chọn mua sản phẩm ở những cơ sở có uy tín và có bảo hành.
Có nguồn gốc đầy đủ và để đảm bảo cái quyền lợi sau này khi bị sản phẩm bị lỗi, bị hỏng.
Thưa quý vị và các bạn, việc cấm nhập khẩu một số mặt hàng vào Việt Nam.
Nhằm bảo đảm vấn đề an ninh quốc gia, hạn chế bệnh dịch lây lan.
Cũng như ngăn chặn tình trạng Việt Nam trở thành bãi rác công nghiệp của một số nước phát triển.
Hàng hóa là sản phẩm điện tử điện lạnh đã qua sử dụng, là mặt hàng bị cấm nhập.
Đã được pháp luật quy định chi tiết.
Ngày 15 tháng 5 năm 2018, Chính phủ ban hành Nghị định số 69/2018 NDCP.
Quy định chi tiết một số điều của luật quản lý ngoại thương.
Kèm theo phụ lục chi tiết danh mục hàng hóa cấm nhập khẩu vào Việt Nam.
Danh mục này áp dụng cho hoạt động xuất khẩu, nhập khẩu hàng hóa mậu dịch, phi mậu dịch.
Xuất khẩu nhập khẩu hàng hóa tại khu vực biên giới, hàng hóa viện trợ chính phủ, phi chính phủ.
Hàng điện tử điện lạnh đã qua sử dụng thuộc mục 4 phụ lục 1, cụ thể như sau.
Mục 4, hàng tiêu dùng, thiết bị y tế, phương tiện đã qua sử dụng.
Bao gồm các nhóm hàng: hàng dệt may, giày dép, quần áo, hàng điện tử.
Hàng điện lạnh, hàng điện gia dụng, thiết bị y tế, hàng trang trí nội thất.
Hàng gia dụng bằng gốm, sành sứ, thủy tinh, kim loại, nhựa, cao su, chất dẻo và các chất liệu khác.
Xe đạp, mô tô, xe gắn máy.
Thưa quý vị và các bạn, chương trình Alo 389 gần đây đã.
Liên tục phát các chương trình cảnh báo về tình trạng mua bán công cụ hỗ trợ, vũ khí nóng qua mạng internet.
Trong các chương trình thì nhiều chuyên gia đã phân tích phương thức thủ đoạn của các đối tượng kinh doanh loại mặt hàng cấm này.
Đa số các đối tượng mua bán các loại linh kiện nhập lậu, sau đó lắp ráp thành sản phẩm hoàn chỉnh.
Tuy vậy, thông qua vụ việc mới đây khi công an thành phố Hải Phòng triệt xóa, bắt gọn nhóm đối tượng sản xuất vũ khí quân dụng.
Đã cho thấy tính chất thủ đoạn ngày càng nguy hiểm của loại tội phạm này.
Không chỉ dừng lại ở việc mua bán các loại linh kiện có sẵn để lắp ráp, mà chúng còn lập xưởng để tự chế tạo các loại vũ khí này.
Qua công tác nắm tình hình, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố phát hiện đối tượng Trần Quốc Tân, 40 tuổi.
Hộ khẩu thường trú tại số 10 lô 12 Lâm Tường, Lê Trân, Hải Phòng.
Có hành vi tàng trữ, sản xuất và mua bán trái phép vũ khí quân dụng cho các đối tượng trên địa bàn thành phố Hải Phòng.
Đối tượng Trần Quốc Tân bị bắt quả tang khi đang vận chuyển hai khẩu súng dạng K59 cùng hai viên đạn.
Qua đấu tranh, Tân khai nhận do cần tiền nên đối tượng đã tìm hiểu cách chế tạo súng.
Sau khi nghiên cứu, Tân rủ Phạm Văn Hữu, 39 tuổi, hộ khẩu thường trú tại thôn Trang Quan, An Đồng, An Dương, Hải Phòng.
Là người có nghề hàn và máy hàn cùng tham gia.
Tân là người vẽ.
Mô hình súng và miếng inox theo hình vẽ, tạo các phôi.
Sau đó giáp lại để đối tượng Hữu hàn các mối hàn, phôi, giáp lại chi tiết khẩu súng.
Khám nhà đối tượng Hữu, lực lượng chức năng phát hiện nhiều chi tiết như thanh kim loại, lò xo, mảnh kim loại có hình dạng và kích thước khác nhau.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án, sớm đưa các đối tượng ra xử lý trước pháp luật.
Thưa quý vị và các bạn, mục kết nối trong chương trình Alo 389 cũng sẽ kết nối những thắc mắc chia sẻ trong lĩnh vực đấu tranh chống buôn lậu, gian lận thương mại, hàng giả và bảo vệ người tiêu dùng.
Quý vị và các bạn có thể liên lạc với chúng tôi trong giờ hành chính qua đường dây nóng 0888 389 389, địa chỉ chuyên mục Alo 389, ban chuyên đề, truyền hình Công an Nhân dân, số 1 Lê Đức Thọ, Mai Dịch, Cầu Giấy, Hà Nội. Email alo389.intv a còng gmail.com.
Chúng tôi bảo đảm giữ bí mật danh tính của người cung cấp thông tin.
Còn bây giờ, thời lượng dành cho chương trình Alo 389 tuần này cũng đã hết. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong phần tiếp theo của chương trình Hàng điện tử đã qua sử dụng, lỗ hổng cần bịt chặt vào khung giờ này tuần sau.